Ngày 30 tháng 9 tại Bắc Ninh, Bộ Y tế và Hiệp hội Sữa Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội nghị đảm bảo an toàn thực phẩm sản phẩm sữa dùng trong trường học.
Trong thời gian qua, mặc dù bị ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, chương trình sữa học đường tuy bị gián đoạn trong thời gian đóng cửa trường học.
Nhưng sau khi dịch tạm lắng đã tiếp tục hoạt động trở lại khi năm học mới 2020-2021 khai giảng.
Để bảo đảm thành công cho các chương trình của chính phủ, thì vấn đề an toàn thực phẩm đối với sữa và các sản phẩm sữa sử dụng trong trường học là vấn đề quan trọng và đầu tiên phải được thực hiện.
Nhiều địa phương đã có một kết quả rất tốt về cái giảm suy dinh dưỡng và nhất là suy dinh dưỡng thể thấp còi.
Tôi cho rằng là một cái chương trình đó là rất là có nhân văn và có rất hiệu quả.
Cho nên tôi hy vọng rằng trong thời gian tới thì cái chương trình sữa học đường sẽ tiếp tục được triển khai.
Đến thời điểm hiện tại, ở Việt Nam.
Đã có 26 tỉnh thành phố trên cả nước tích cực triển khai chương trình theo quyết định 1340 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đại diện Bộ Y tế và Hiệp hội Sữa cho biết sẽ cần thêm nhiều sự đầu tư lâu dài và nỗ lực hơn nữa.
Để hiệu quả của chương trình sữa học đường được nhân rộng tại các địa phương khác trong thời gian tới.